Vâng, và ngay sau đây sẽ là phần công bố các giải vàng của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Đầu tiên, chúng tôi xin được công bố giải vàng ở hạng mục tác phẩm báo chí.
Và giải vàng của hạng mục tác phẩm báo chí có 16 giải vàng.
Đầu tiên chúng tôi xin được chúc mừng Công an tỉnh Quảng Ngãi với phim tài liệu Đường về của ma rừng.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Hậu Giang với phóng sự Cò ơi là cò.
Xin được chúc mừng Công an thành phố Hà Nội với phóng sự điều tra theo dấu vết đường dây đẻ thuê.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Sơn La với phóng sự Nuôi Em.
Xin được chúc mừng Công an Hưng Yên với tác phẩm phim tài liệu Bông Cúc Trắng xứ Nhãn Lồng.
Xin được chúc mừng Công an Thành phố Hồ Chí Minh với tác phẩm.
phim tài liệu bông cúc trắng sứ nhạc lòng
xin được chúc mừng công an thành phố hà nội với tác phẩm phim tài liệu trở về
Công an Gia Lai với tác phẩm Gương người tốt việc tốt, cuộc giải cứu.
Xin được chúc mừng Công an Đà Nẵng với phóng sự Vết sẹo giữa lòng đô thị.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Phú Yên với phóng sự Củng cố niềm tin.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Hà Nam với phim tài liệu Đột kích.
Xin được chúc mừng Công an thành phố Cần Thơ, phóng sự điều tra sổ đỏ giả thiệt hại thật.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Quảng Nam, gương người tốt việc tốt, người công an của dân.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Điện Biên với phim tài liệu Những ngôi nhà mới.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Nam Định với phóng sự Hoa xương rồng trên cát.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Cà Mau với phóng sự Hiểm nguy nơi xứ người.
Và cuối cùng đó chính là Công an tỉnh Kon Tum với phóng sự Ia Chim bình yên trở lại.
Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời đồng chí Thiếu tướng Phạm Quang Khải.
Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Xin được trân trọng kính mời ông Dương Tấn Hiển, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Lên sân khấu trao giải vàng cho tác giả, nhóm tác giả cùng cá nhân.
trong liên hoan truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba năm hai nghìn hai mươi hai
13 năm 2022. Vâng ạ, giải vàng.
Của các tác phẩm báo chí, chúng ta có 16 giải vàng.
Và chúng tôi nghĩ rằng trong những ngày vừa qua, để đạt được giải vàng của thể loại đó chính là tác phẩm báo chí.
Thì đây là những tác phẩm xuất sắc nhất được hội đồng chuyên môn đánh giá rất cao.
Và đáp ứng được những tiêu chí rất khắt khe của ban giám khảo, ban tổ chức liên hoan năm nay.
Vâng, và chúng tôi cũng hy vọng rằng ngay sau khi kết thúc lễ khai mạc này.
Thì những tác phẩm giải vàng của liên hoan năm nay, giải vàng, giải bạc.
Sẽ được các công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát sóng trên những chương trình chuyên mục của mình.
Tại đài phát thanh truyền hình của đơn vị để chúng ta cùng tuyên truyền về những nội dung của những chương trình, những tác phẩm đạt giải.
Vâng ạ, đây chính là một phần thưởng cho sự cố gắng, nỗ lực của các phóng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Vâng, để có một tác phẩm dự thi thì có thể thấy rằng các phóng viên của chúng tôi đã phải mất.
Rất nhiều thời gian, công sức phải đi đến những nơi rất sâu, rất xa của địa phương mình.
Để phản ánh kịp thời những đề tài nóng ở địa phương.
Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời.
Hai đồng chí lãnh đạo sẽ chụp ảnh kỷ niệm cùng với các tác giả đạt giải vàng của thể loại tác phẩm báo chí.
Và xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho 16 tác giả có tác phẩm đạt giải vàng.
Ở thể loại tác phẩm báo chí.
Xin được chúc mừng các đồng chí và chúng tôi xin được tiếp tục mời hai đồng chí lãnh đạo tiếp tục ở trên sân khấu.
Để trao giải vàng tiếp theo cho các hạng mục.
Tiếp theo chúng tôi xin được xướng tên các tác giả tác phẩm ở hạng mục tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Chúng tôi xin được chúc mừng Công an tỉnh Quảng Ngãi với tác phẩm Vì nhân dân phục vụ nơi đỉnh núi.
Chúc mừng Công an tỉnh Nghệ An.
Hồ sơ vụ án Kỳ án Bản Phòng.
Chúc mừng công ty truyền hình cáp Việt Nam VTV Cáp với tác phẩm Lưỡi dao oan nghiệt.
Vâng ạ, xin được mời các đơn vị có tác phẩm đạt giải vàng.
Ở thể loại tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Chúng ta hãy cùng bước vào sân khấu để nhận giải.
Xin được chúc mừng Công an Hải Dương với tác phẩm Phía.
Sau bản án phải sống.
Xin được chúc mừng Công an Thành phố Hồ Chí Minh với tác phẩm Hành trình phá án.
Lần theo dấu vết hiện trường khi tàn tro lên tiếng.
Xin được chúc mừng Công an Sơn La với tác phẩm Hành trình phá án kỳ án Hồ Bản Muôn.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Lạng Sơn với tác phẩm Phía sau bản án.
Khi đất hóa vàng, tình người hóa bạc.
Vâng, có lẽ rằng để tăng phần nóng hơn và cổ vũ chúc mừng cho các đồng nghiệp của mình đạt giải thì khi chúng tôi xướng.
Các tác giả có tác phẩm đạt giải thì xin quý vị hãy dành những tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng những đồng nghiệp của chúng ta.
Và tiếp theo chúng tôi xin được chúc mừng Công an tỉnh Điện Biên với hành trình phá án, hành trình triệt phá những bóng ma.
Xin được chúc mừng các tác giả của tác phẩm Góc nhìn sự thật, những kẻ ảo tưởng chính trị đến từ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Xin được chúc mừng Công an Bà Rịa Vũng Tàu. Phía sau bản án Mong ước của Linh.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Đồng Nai.
Hành trình phá án đánh sập đường dây siêu lừa việc nhẹ lương cao.
Và cuối cùng xin được chúc mừng Công an tỉnh Quảng Ngãi, an ninh với cuộc sống, nhận diện cà xóa.
Vâng, một lần nữa thì chúng tôi xin được mời các tác giả có tác phẩm ở thể loại.
Chương trình nghệ thuật, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt sẽ lên sân khấu nhận giải vàng từ ban tổ chức.
Chúng tôi xin được mời các đơn vị lên sân khấu để nhận giải vàng ở thể loại tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời Thiếu tướng Phạm Quang Khải và ông Dương Tấn Hiển.
Sẽ chụp ảnh kỷ niệm cùng với các tác giả đạt giải vàng ở thể loại tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Một lần nữa xin được chúc mừng 12 đơn vị đã có giải thưởng.
Xin được cảm ơn các đồng chí và chúng tôi xin được tiếp tục mời hai đồng chí lãnh đạo ở lại sân khấu để cùng đến với phần trao giải vàng tiếp theo cho hạng mục chương trình chuyên mục.
Chúng tôi xin được chúc mừng Công an tỉnh Bến Tre, chuyên mục An ninh Bến Tre.
Chúc mừng Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với chuyên mục An ninh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xin được chúc mừng Công an Hà Nam với chuyên mục An ninh Hà Nam.
Xin được chúc mừng Công an Thành phố Hồ Chí Minh với chuyên mục An ninh Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin được chúc mừng Công an Lào Cai với chuyên mục An ninh Lào Cai.
Và cuối cùng theo quý vị là đơn vị nào ạ?
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Quảng Ninh với chuyên mục An ninh Quảng Ninh.
Vâng, chúng tôi xin được mời 6 tác giả.
Đại diện của 6 đơn vị sẽ lên sân khấu nhận giải vàng.
Ở hạng mục chương trình chuyên mục.
Vâng, đó chính là các đơn vị Công an Bến Tre, Công an Bà Rịa Vũng Tàu, Công an tỉnh Hà Nam, Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an Lào Cai và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vâng, đây chính là chương trình chuyên mục mà được phát sóng hàng tuần, hàng tháng trên đài phát thanh truyền hình của địa phương các đơn vị.
Và nội dung của các chương trình này thì đều là phản ánh những tin bài, hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo công an đơn vị địa phương đến với người dân. Và ngay sau đây chúng tôi xin được mời hai đồng chí lãnh đạo sẽ chụp ảnh kỷ niệm.
Cùng với 6 đơn vị đạt giải vàng ở thể loại chương trình chuyên mục, và xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho họ.
Xin được cảm ơn các đơn vị và chúc mừng các đơn vị.
Xin mời hai đồng chí lãnh đạo tiếp tục ở lại sân khấu để chúng ta cùng tiếp tục trao giải vàng cho các tác giả tác phẩm có giải thưởng tiếp theo.
Và ngay sau đây chúng tôi xin được xướng tên 24 tác phẩm thuộc thể loại.

Đầu tiên chúng tôi xin được chúc mừng học viện. Đầu tiên chúng tôi.
Xin được chúc mừng Học viện Cảnh sát Nhân dân với tác phẩm Đứa Con Nuôi.
Xin được chúc mừng Công an thành phố Hải Phòng với tác phẩm Lựa chọn sinh tử.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Lạng Sơn với tác phẩm Cạm Bẫy.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Đắk Nông với tác phẩm Đứa con mất tích.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Yên Bái với tác phẩm Cuộc giải cứu ở Tà Gênh.
Xin được chúc mừng Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội Nhân dân với tác phẩm Ảo ảnh.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Vĩnh Phúc với tác phẩm Chuyện tình xuyên biên giới.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Tiền Giang với tác phẩm Những nhà báo không thẻ.
Chúc mừng Công an tỉnh Bến Tre với tác phẩm Lớp võ miễn phí của người chiến sĩ công an.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Bắc Giang với tác phẩm Chàng Sọ Dừa thời A Còng.
Xin được chúc mừng Công an Ninh Bình với tác phẩm Phía sau cuộc chiến.
Xin được chúc mừng Công an Quảng Ngãi với tác phẩm Xăng dầu giả hậu quả thật Ba Kỳ.
Xin được chúc mừng Công an Hà Nam với phóng sự điều tra siết chặt.
Hoạt động khai thác khoáng sản tại Hà Nam 2 kỳ.
Xin được chúc mừng Công an Sóc Trăng với tác phẩm Vỡ mộng giống lúa thiên đàng hai kỳ.
Xin được chúc mừng Công an Cao Bằng với tác phẩm Hành trình tìm đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm có vũ khí nóng.
Xin được chúc mừng Công an Hưng Yên với tác phẩm Thảm họa môi trường ở hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải, Ba Kỳ.
Xin được chúc mừng Công an tỉnh Phú Yên với phóng sự chặn đứng những luồng gió độc 3.
Kỳ. Chúc mừng Công an tỉnh An Giang với phóng sự lợi dụng thiên chức để phạm tội. Hai.
Kỳ. Chúc mừng Công an tỉnh Thừa Thiên Huế với tác phẩm Cảnh báo ma trận lừa đảo trên không gian mạng 3 kỳ.
Chúc mừng Công an tỉnh Hòa Bình với tác phẩm Vén màn lừa đảo bùa yêu xứ Mường.
Chúc mừng Công an tỉnh Gia Lai với tác phẩm Bước qua bóng tối.
Vâng, và chúc mừng đơn vị đăng cai liên hoan năm nay, Công an thành phố Cần Thơ với tác phẩm Lời xin lỗi muộn.
Mang. Chúc mừng Công an tỉnh Điện Biên với tác phẩm 56 ngày bắt nã trên đất Lào.
Và cuối cùng chúng tôi xin được chúc mừng một đơn vị đến từ miền Trung.
Công an tỉnh Hà Tĩnh, sóng ngầm đánh bạc online và lỗ hổng cần vá hai kỳ.
Vâng, chúng tôi xin được mời các tác giả có tác phẩm đạt giải vàng ở thể loại phát thanh.
Sẽ lên sân khấu để nhận giải.

xin được chúc mừng công an tỉnh điện biên với tác phẩm năm mươi sáu ngày bắt ná trên đất lào